Ra trên cả nước do phóng viên của chúng tôi vừa gửi về. Và mở đầu bản tin hôm nay là thông tin do phóng viên Nguyễn Thông ANTV Bà Rịa Vũng Tàu vừa gửi về.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay, tàu cứu hộ mang số hiệu SAR 413 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đã đưa được 10 ngư dân của tàu cá Bình Định gặp nạn trên biển về đến Vũng Tàu an toàn.
Trong lúc hành nghề đánh bắt hải sản trên vùng biển Vũng Tàu vào lúc 21 h 50 phút tối ngày hôm qua.
Tàu cá mang số hiệu BD 95956 TS.
Do ông Đặng Ngọc Điểm, chú tại Bình Định làm chủ đã bị phá nước và chìm tại vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 35 hải lý về phía đông.
Vào thời điểm gặp nạn, trên vùng biển này gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Mười ngư dân làm việc trên tàu cá này đã rời bỏ tàu lên thúng chai và trôi giặt trên biển.
Ngay trong đêm, sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Đã yêu cầu Đài Thông tin Duyên Hải Thành phố Hồ Chí Minh phát thông báo khẩn.
Đề nghị các tàu thuyền hoạt động tại khu vực tàu cá gặp nạn tham gia phối hợp tìm kiếm cứu nạn 10 ngư dân này.
Trung tâm cũng đã điều tàu cứu nạn SAR 413 ra hiện trường để thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn.
Đến 0 giờ 23 phút ngày 1 tháng 3, lực lượng cứu hộ đã phát hiện và cứu vớt được toàn bộ 10 ngư dân trên tàu cá BD 95956 TS gặp nạn.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn.
Hàng hải khu vực 3 đã tiến hành chăm sóc y tế ban đầu và đưa về bờ giao cho cơ quan chức năng và gia đình nạn nhân.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại tỉnh Hà Giang.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm làm 4 người chết và 3 người bị thương trên quốc lộ 2.
Đoạn qua xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, Ban An toàn giao thông tỉnh và Công an tỉnh Hà Giang.
Đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn với gia đình có người bị nạn và hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thương 2 triệu đồng.
Nạn nhân tử vong là 5 triệu đồng để khắc phục những khó khăn trước mắt.
Hiện tại các nạn nhân bị thương đang được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang tích cực điều trị và chăm sóc.
Tuy đã qua cơn nguy kịch, song tình trạng sức khỏe của các nạn nhân vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nạn nhân Mai Văn Thái, 51 tuổi, trú tại tổ 17 phường Trần Phú, thành phố Hà Giang, bị nặng nhất do sốc đa chấn thương.
Dập toàn bộ bên vai, hông sườn phải và gãy chân.
Hiện đã được chuyển lên bệnh viện Việt Đức. Nạn nhân Triệu Long Xuân, 46 tuổi, trú tại tổ 11, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang, bị chấn thương cột sống dẫn đến chèn ép, choáng tủy, liệt toàn thân.
Nạn nhân Nguyễn Văn Thọ, 44 tuổi, trú tại tổ 14, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang, bị dập não gây chảy máu trong, hiện đang được điều trị tích cực.
Đêm 29 thì chúng tôi có tiếp nhận mà 3 ca chấn thương do tai nạn giao thông. Đặc biệt 3 ca này rất là nặng.
Chúng tôi đang chụp và theo dõi và điều trị tích cực cho bệnh nhân.
Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Giang đã đề nghị các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh cố gắng hết sức cứu chữa, chăm sóc các nạn nhân, giảm thiểu thiệt hại tối đa về sức khỏe, tính mạng của họ.
Đồng thời ân cần thăm hỏi, chia sẻ nỗi đau tổn thất với các gia đình nạn nhân có người bị thương, mong họ sớm vượt qua những khó khăn to lớn này.
Vâng, và hiện nguyên nhân của vụ tai nạn vẫn được các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang khẩn trương điều tra.
Và những thông tin mới nhất về vụ tai nạn này sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 3 người chết xảy ra trên địa bàn quận Long Biên, thành phố Hà Nội vào sáng ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Quang Vinh, 39 tuổi.
Ở Thượng Thanh, Long Biên, Hà Nội để điều tra về tội vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 29 tháng 2.
Tại phố Ái Mộ, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Vinh đã điều khiển chiếc xe Camry phóng với tốc độ lớn.
lấn sang làn đối diện và đâm liên tiếp vào những người đi ngược chiều.
Hậu quả khiến 3 người tử vong, trong đó 2 người tử vong tại chỗ và một nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây tai nạn, tài xế Vinh đã rời khỏi hiện trường và đến gần 14 giờ cùng ngày ra công an quận trình diện.
Tại cơ quan công an, Vinh khai không có bằng lái, là nhân viên rửa xe của một gara gần đó.
Chiếc Camry không phải của Vinh. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong khi đó, tại Quảng Ngãi, Công an huyện Mộ Đức cho biết đang tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng.
Để truy tìm chiếc ô tô va chạm với một xe máy làm một người chết.
Vào tối ngày 28 tháng 2, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Châu Me, xã Đức Phong, huyện Mộ Đức.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe mô tô và ô tô làm chết một người.
Mô tô mang biển kiểm soát 52 H4.
Do ông Huỳnh Trung Chiến, 44 tuổi, ở thôn Châu Me, xã Đức Phong điều khiển.
Khi đến địa điểm trên va chạm với ô tô tải chạy cùng chiều.
Sau khi tai nạn xảy ra, ô tô tải đã bỏ chạy nên chưa xác định được biển số xe và người điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm ông Chiến bị thương nặng và chết tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng vào ngày 29 tháng 2.
Phối hợp với công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ khi.
Giao dịch bán xe.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 2, tại xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn đã xảy ra vụ cướp tài sản.
Nạn nhân là anh Nguyễn Quang Thiện, sinh năm 1983, trú tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Lào Cai đã xác minh, thu thập thông tin.
Đồng thời triển khai huy động các mũi trinh sát truy tìm đối tượng cùng tan vật.
Bằng việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau vài giờ đồng hồ.
Lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng cùng toàn bộ tài sản mà đối tượng đã cướp.
Kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Lào Cai trong thời gian vừa qua, mà đặc biệt đối tượng như này đặc biệt nguy hiểm, cướp thì là cái việc mà chúng tôi rất là kiên quyết. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Văn Trọng, sinh năm 1900.
Trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Trước đó ngày 27 tháng 2, Trọng đã đi xe khách từ Hà Nội lên Lào Cai và mua một khẩu súng bắn điện.
Một con dao nhọn nhằm mục đích cướp tài sản.
Biết anh Sơn có ô tô Vios đen biển kiểm soát 24A 02417 chuyên chở khách thuê.
Nên Trọng nảy sinh ý định cướp xe của anh Sơn.
Sau đó, Trọng đã gọi điện cho anh Sơn hẹn.
Ra đón mình. Do bận việc nên anh Sơn đã nhờ một người quen tên là Thiện đến đón Trọng.
Khi Thiện chở Trọng đến khu vực qua cầu Khe Lết thuộc xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn.